Tại tỉnh Sơn La, trận mưa lớn kéo dài vào đêm mùng 2 tháng 8 đến rạng sáng mùng 3 tháng 8 đã gây ra lũ ống, lũ quét, cuốn trôi hai đầu cầu xã Nậm Păm, trạm y tế xã Nậm Păm và điểm trường bản Pá Piệng của huyện Mường La.
Nhiều tuyến đường bị cô lập, mưa lũ cũng cuốn trôi 4 xe tải, 3 nhà kho chứa vật liệu xây dựng, làm ngập úng quốc lộ 279D đoạn qua tiểu khu 5 thị trấn Ít Ong.
Theo thống kê ban đầu, ở huyện Mường La đã có 10 người mất tích và 6 người thiệt mạng do mưa lũ gây ra.
Đến thời điểm này thì mọi công tác nhằm khắc phục hậu quả của thiên tai đang được gấp rút triển khai.
Hiện tại như tôi đang có mặt tại hiện trường thì do trận lũ quét vừa qua có sức tàn phá nặng nề đã làm đứt gãy hai đầu cầu của cây cầu cứng nối từ thị trấn Ít Ong vào xã Nậm Păm.
Chính vì thế mà xã Nậm Păm đã bị cô lập, ô tô không thể tiếp cận vào sâu được.
Lực lượng chức năng cũng đã phải di chuyển khá xa, gần chục km đường đất mới có thể vào giúp đỡ và cung cấp lương thực cho người dân tại đây.
Chính quyền địa phương thì cũng đang cố gắng gấp rút bố trí di chuyển người dân tới các khu vực an toàn tạm thời.
Gần 70 năm, người dân tại xã Nậm Păm, huyện Mường La mới hứng chịu một trận lũ lịch sử như vậy.
Lũ ống lũ quét bất ngờ ập tới đánh thẳng vào đường cái dẫn vào xã.
Những gì còn lại sau đó là nhà cửa, ruộng vườn bị cuốn trôi.
Con đường bê tông giờ cũng chỉ còn lại như thế này.
Khi di chuyển xã Nậm Păm thì chúng tôi di chuyển đường núi và đi bộ, di chuyển lên 4 bản trong cái vùng lũ của Nậm Păm.
Sau khi di chuyển 4 bản của Nậm Păm thì cho thấy là cái báo lũ rất là lớn.
Một là toàn bộ tuyến đường nối giữa Pi Tong lên Ngọc Chiến là đã bị phá hủy.
Lượng đất đá rất là lớn phá hủy cái tuyến đường đó.
Thứ hai là 4 bản, trong đó đặc biệt bản Huổi Hốc là đã bị san phẳng mất 53 nhà.
Và ba bản còn lại sát nhau thì tất cả tổng thể là 97 nhà đã bị cuốn trôi hoàn toàn.
Và cái số lượng toàn bộ diện tích ao rồi diện tích lúa rồi cây cối hoa màu là đều bị đất đá san phẳng.
Và đặc biệt là cái lượng đá rất là lớn, có những hòn đá hàng tấn san phẳng một cái diện tích lớn, kể cả là nhà ở cũng như là ruộng.
Thứ hai nữa là ngay tại xã Nậm Păm thì thiệt hại về người cũng rất nhiều.
Đến thời điểm này thì Nậm Păm đang mất tích, chết và mất tích là 11 người.
Và riêng Nậm Păm thì chiều nay thì đã vớt được 3 người, là ba mẹ con, một mẹ và hai con, và đã tổ chức chôn cất cho con.
Đang chuẩn bị chôn cho mẹ thì lại tiếp tục trời mưa nên là chưa kịp, nhưng anh em chúng tôi sẽ tổ chức triển khai ngay.
Tại khu vực thị trấn Ít Ong, do giao thông vẫn thông suốt, địa hình cao, diện tích đất rộng.
Chính quyền địa phương đã lên bố trí các khu tái định cư cho người dân.
Ngay từ chiều tối hôm qua, nhiều hộ dân đã vận chuyển vật liệu, tiến hành xây dựng, sinh hoạt tạm thời trong thời gian chờ mưa dứt và nước rút.
Đến nay mưa đã không còn nặng hạt như những ngày trước, tuy nhiên nước lũ vẫn chảy với cường độ xiết còn cao.
Điều quan trọng ngay lúc này là di chuyển người dân tại những khu vực có thể chịu ảnh hưởng tới nơi an toàn thì đã được gấp rút triển khai.
Tuy nhiên vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn trong việc vận chuyển lương thực và thuốc men.
Như chúng tôi được biết.
Trong những ngày qua thì đã cũng có rất nhiều các đoàn tình nguyện có mặt tại đây để cùng chung tay giúp đỡ người dân vượt qua khó khăn.